Trung tâm chăm sóc giáo dục trẻ mầm non One Sky tại khu công nghiệp Hòa Khánh.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng do một tổ chức của Mỹ tài trợ với tổng kinh phí là 70 tỷ đồng.
Đã chính thức đi vào hoạt động. Đây là mô hình trung tâm trường học đầu tiên.
Dành riêng cho con em công nhân tại Đà Nẵng.
được xây dựng và đi vào hoạt động từ đầu năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Trung tâm One Sky hiện có 215 trẻ mầm non với 16 lớp. Đến tháng 8 này, số trẻ tăng lên gần 300 em.
Học sinh của trung tâm là con các công nhân đang làm việc tại khu công nghiệp Hòa Khánh.
Đây là ngôi trường mầm non đầu tiên ở Việt Nam theo chuẩn quốc tế, dành riêng cho con em công nhân.
Với mục đích nhằm giúp cho trẻ em khó khăn tại khu công nghiệp Hòa Khánh có điều kiện tiếp cận.
Môi trường giáo dục mở giúp các cháu được phát triển toàn diện về thể chất, trí tuệ.
Sau 9 tháng hoạt động thì chúng tôi thấy rất là rõ sự tiến bộ của các cháu. Các cháu khỏe mạnh hơn nhiều, linh hoạt hơn, tự tin.

Hiện nay của thành phố Đà Nẵng mình là trẻ em khu công nghiệp đang là một cái vấn đề rất là bức xúc.
Và đó là nhu cầu thực sự của người dân và những công nhân đang có thu nhập rất là khó khăn.
Đặc biệt là các công nhân ngoại tỉnh, cái việc mà hỗ trợ họ là một cái vấn đề hết sức là bức thiết.
Và các cấp cần nên quan tâm và có hành động cụ thể.
Trung tâm One Sky hiện là mô hình điểm để tổ chức các lớp tập huấn, tư vấn cho giáo viên.
Nhóm trẻ tư thục, phụ huynh về công tác nuôi dạy trẻ để tạo môi trường phát triển tốt nhất cho trẻ em.
Với sự hỗ trợ tạo nhiều thuận lợi cho công nhân về thời gian đưa đón, tăng ca.
Đặc biệt, hỗ trợ một khoản kinh phí lớn cho các em với mức phí 800.000 đồng một tháng.
Trên chi phí thực chi là 4,7 triệu đồng một tháng.
Ban giám đốc và toàn thể cán bộ giáo viên ở đây thì em gửi con ở đây thì cảm thấy rất là yên tâm chị. Em cũng cảm ơn giám đốc và trung tâm đã tạo điều kiện cho công nhân nghèo tụi em có được một cái môi trường cho trẻ học rất là toàn diện luôn, nhưng mà lại vừa phải với kinh tế tụi em.

hiện đà nẵng có tám khu công nghiệp tập trung tại các quận liên triểu sơn trà cẩm lệ và huyện hóa vang

Công nhân, trong đó có hơn 60% là phụ nữ và đa số trong độ tuổi sinh con.
Việc gửi con vào các trường mầm non hiện đang là bài toán khó cho chính quyền địa phương.
Vì thiếu trường hoặc không đủ điều kiện gửi con vào trường công lập.
Từ mô hình hiệu quả của trung tâm One Sky, các cấp chính quyền thành phố hiện đang nghiên cứu.
Kêu gọi đầu tư, hỗ trợ để xây dựng thêm nhiều trung tâm khác phục vụ nhu cầu gửi trẻ.
Của hàng nghìn công nhân trên địa bàn thành phố.